Sách, đặc biệt là người nghèo và đồng bào dân tộc thiểu số. Bảo hiểm xã hội của các tỉnh miền núi phía Bắc đang nỗ lực phát huy công tác cấp thẻ bảo hiểm y tế đến tận tay người dân thuộc vùng sâu, vùng xa.
Bản Gia Khâu thuộc xã Nậm Lỏng, một trong những xã nghèo và xa nhất của tỉnh Lai Châu.
Tại đây, đa số người dân đều là đồng bào dân tộc Mông.
Với tỷ lệ hộ nghèo còn cao, việc khám chữa bệnh đối với người dân tại Nậm Lỏng là một gánh nặng không hề dễ dàng.
Đồng bào ở đây khổ lắm, nếu bị ốm thì cũng tốn rất nhiều tiền, nhà nào mà không có tiền thì khổ lắm.
Theo định hướng thì người dân của các xã vùng sâu vùng xa, xã nghèo của Lai Châu nói riêng và các tỉnh miền núi phía Bắc nói chung đều được cấp phát thẻ bảo hiểm y tế đến tận tay.
Điều này vừa làm giảm gánh nặng về.
Chi phí khám chữa bệnh cho người dân, vừa tuyên truyền chính sách, chủ trương hướng tới người nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số của nhà nước.
Chính vì thế, khi cán bộ bảo hiểm xã hội thành phố Lai Châu đến cấp phát tận tay, người dân tại Nậm Lỏng rất vui mừng và phấn khởi.
Và khi được cất cái bảo hiểm này thì dân rất vui mừng và phấn khởi khi được hưởng cái chế độ bảo hiểm. Và đa số là dân tộc thiểu số thì cũng còn nhiều khó khăn mà được cái sự giúp đỡ với ví dụ như cái thẻ bảo hiểm thì dân được bớt được nhiều khó khăn.
Theo Luật Bảo hiểm y tế sửa đổi, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 sẽ nâng mức hưởng bảo hiểm y tế đối với người nghèo, người bảo trợ xã hội từ 95% lên 100%, người thuộc hộ gia đình cận nghèo từ 80 lên 95%.
Theo đó, nếu đi khám chữa bệnh đúng quy định, đúng cơ sở y tế ghi trên thẻ bảo hiểm y tế, quỹ bảo hiểm y tế sẽ thanh toán 100% chi phí khám chữa bệnh được hưởng bảo hiểm y tế.
không áp dụng không có bảo hiểm y tế
Thanh toán một số thuốc, hóa chất, vật tư y tế và dịch vụ kỹ thuật theo quy định của Bộ Y tế.
Chi phí vận chuyển đối với người tham gia bảo hiểm y tế.
Người bệnh được hưởng 100% chi phí khám chữa bệnh, áp dụng tỷ lệ thanh toán một số thuốc, hóa chất, vật tư y tế và dịch vụ kỹ thuật theo quy định của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đối với tất cả các trường hợp có chi phí một lần khám chữa bệnh thấp hơn 15% mức lương cơ sở, tương ứng là 172.500 đồng hoặc khi khám chữa bệnh tại cơ sở y tế tuyến xã.
Nói chung là trong cái công tác tuyên truyền về sử dụng các cái dịch vụ y tế, trong đó có cái công tác khám chữa bệnh thì ở trên địa bàn huyện cũng được cái sự phối hợp rất tốt của các cấp, các ngành và đặc biệt là các cái tổ chức đoàn thể trong cái việc tuyên truyền về các cái chế độ chính sách.
Về công tác chăm sóc sức khỏe nói chung và công tác khám chữa bệnh nói riêng. Trong thời gian vừa rồi thì cũng có một số cái trục trặc liên quan tới cái sự thay đổi trong các cái chính sách khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thế rồi cái việc tuyên truyền thì chủ yếu là không phải tuyên truyền cho toàn dân được mà chủ yếu là một số người đại diện cho chủ hộ gia đình để dự những cái buổi tuyên truyền đó.
Chính vì thế cho nên là cũng có những người người ta cũng chưa thật sự hiểu về các cái chính sách, trong đó có chính sách khám chữa bệnh bảo hiểm.
Để làm tốt công tác.
Cấp phát thẻ bảo hiểm y tế cho người nghèo, người dân tộc thiểu số đang sinh sống tại vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn, đặc biệt khó khăn.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Lai Châu đã tích cực phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội ban hành văn bản hướng dẫn chỉ đạo thực hiện việc cấp thẻ bảo hiểm y tế cho các đối tượng tới các huyện, thành phố.
Dựa trên danh sách do các ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn lập lên và gửi cơ quan quản lý đối tượng là phòng Lao động Thương binh và Xã hội các huyện, thành phố kiểm tra đối chiếu xác nhận trước khi chuyển danh sách lên cơ quan bảo hiểm xã hội, in và cấp thẻ bảo hiểm y tế cho đối tượng.
Công tác in thẻ bảo hiểm y tế cơ bản kịp thời bàn giao đúng thời gian quy định đến đối tượng được thụ hưởng.
Năm 2017, Bảo hiểm tỉnh Lai Châu đã cố gắng nỗ lực hoàn thành các cái chỉ tiêu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao.
Cụ thể thứ nhất là về cái công tác thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế thì trong năm 2017 chúng tôi đã thu được trên 722 tỷ đồng, đạt 103,4% kế hoạch Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao.
Trong đó cái việc mà cái phát triển đối tượng, nhất là đối tượng tham gia bảo hiểm y tế của chúng tôi đã đạt 419.074 người. Như vậy đạt diện bao phủ là 7.
3,5% dân số của tỉnh có bảo hiểm y tế. Hàng năm, cơ quan bảo hiểm xã hội đã kiểm tra, rà soát thông tin chính xác từng đối tượng được cấp thẻ bảo hiểm y tế như họ tên, ngày tháng năm sinh, địa chỉ để lập danh sách gửi đến cơ quan bảo hiểm xã hội huyện, thành phố kiểm tra đối chiếu lại nhằm tránh tình trạng cấp đổi thẻ nhiều lần hoặc trùng thẻ bảo hiểm y tế.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội tỉnh Lai Châu, 6 tháng đầu năm 2017, đơn vị này đã cấp được gần 300.000 thẻ bảo hiểm y tế cho người nghèo.
Người đồng bào dân tộc thiểu số, vùng kinh tế khó khăn và đặc biệt khó khăn. Trong năm 2018, việc này tiếp tục được hoàn thành.
Các cơ sở y tế đã khám chữa bệnh cho gần 500.000 lượt bệnh nhân, mạng lưới y tế cơ sở được quan tâm đầu tư, phát triển rộng khắp đến tận y tế thôn, bản, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân vùng sâu, vùng xa được tiếp cận và sử dụng các dịch vụ y tế.
theo thống kê của bảo hiểm xã hội tỉnh lai châu sau tháng đầu năm hai nghìn mười bảy đơn vị này đã cấp được gần ba trăm linh thẻ bảo hiểm y tế cho người nghèo thành phố vùng kinh tế khó khăn và đặc biệt khó khăn
Do vậy thì sẽ có cái nguồn bảo hiểm chu cấp. Nếu mà người dân hiện nay mà không có thẻ thì sẽ rất là khó khăn, bởi vì nó liên quan đến về cái thuốc men mà điều trị vào mà không có thẻ thì quyết toán theo cái mặt giá của thuốc đó thì người dân sẽ rất là vất vả.
Trong những năm gần đây thì đối với Đảng và Nhà nước đã quan tâm và đã cung cấp thẻ đảm bảo đầy đủ để cho người dân khám chữa bệnh.
Có thể thấy đối với những địa bàn còn nhiều khó khăn, nhất là 75 xã đặc biệt khó khăn vùng sâu vùng xa, hộ nghèo, cận nghèo chiếm tỷ lệ cao, những lúc ốm đau bệnh nặng khi phải nằm viện điều trị trong thời gian dài thì bà con đều thấy được tầm quan trọng của tấm thẻ bảo hiểm y tế.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho người nghèo, người cận nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở vùng kinh tế xã hội khó khăn, đặc biệt khó khăn là việc làm rất thiết thực và ý nghĩa nhân văn sâu sắc của Đảng và Nhà nước ta.
Nhờ có thẻ bảo hiểm y tế mà hàng triệu người bệnh có hoàn cảnh khó khăn được chữa trị kịp thời, gia đình bớt đi gánh nặng kinh tế chi phí cho việc khám chữa bệnh.
Nhà mình cũng đã được cấp thẻ bảo hiểm y tế. Có thẻ này thì có thuốc miễn phí, đi khám, kể cả ở trạm đây hay lên huyện cũng được miễn phí hết.
Trong năm 2018 thì để đặt ra ngành phấn đấu hoàn thành thì thứ nhất là chúng tôi phải bám sát cái chương.
Trình kế hoạch của Bảo hiểm xã hội Việt Nam trong năm 2018, đồng thời là chúng tôi tranh thủ cái sự lãnh chỉ đạo của cấp ủy chính quyền địa phương và nhất là cấp ủy chính quyền địa phương ở các cái cơ sở.
Để chúng tôi cái bước thứ nhất là thực hiện cái chính sách thì thứ nhất là chúng tôi phải tăng cường cái công tác tuyên truyền, vận động và đến tất cả các cái đối tượng, kể cả những cái đối tượng mà tham gia rồi, những đối tượng chưa tham gia.
Vì đối với đối tượng tham gia rồi thì để là họ hiểu hơn về cái quyền, trách nhiệm, cái nghĩa vụ. Ví dụ như đồng bào các dân tộc là đã được cấp thẻ bảo hiểm y tế rồi, Đảng nhà nước đã cấp thẻ bảo hiểm y tế cho rồi thì ta biết sử dụng cái thẻ bảo hiểm y tế đúng mục đích để đi khám chữa bệnh cho bản thân mình và gia đình.
Đối với đối tượng chưa tham gia thì chúng tôi tuyên truyền để mọi người thấu hiểu hơn về chính sách bảo hiểm y tế.
Vì hiện nay là chúng tôi mới có 93,5% có dân số tham gia bảo hiểm y tế.
Như vậy thì vẫn còn lại 6.
Thời gian tới, để công tác cấp thẻ bảo hiểm y tế cho người nghèo, đồng bào dân tộc thiểu số vùng kinh tế xã hội khó khăn và đặc biệt khó khăn.
Các cơ quan bảo hiểm của tỉnh Lai Châu cần đẩy nhanh tiến độ rà soát, phê duyệt danh sách hộ nghèo, cận nghèo hàng năm ở từng địa phương.
Tăng cường sự phối hợp chặt chẽ giữa cơ quan bảo hiểm xã hội, lao động thương binh xã hội, ủy ban nhân dân các cấp, trưởng các thôn bản.
Lập danh sách đảm bảo kịp thời cấp thẻ bảo hiểm y tế đến đúng đối tượng và đúng chính sách.
Như vậy, việc cấp thẻ bảo hiểm y tế đến từng người dân, đặc biệt là bà con đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn là một việc làm vô cùng cần thiết.
Thông qua đó, người dân đồng bào dân tộc thiểu số sẽ bớt được nhiều gánh nặng về khám chữa bệnh, đồng thời thể hiện được chính sách rất thiết thực và ý nghĩa nhân văn sâu sắc của Đảng và Nhà nước ta.